Liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng tại đèo đất đường số 8 thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Xây của Lào.
Khiến cho nhiều phương tiện và các lái xe, hành khách bị mắc kẹt.
Đến tối thứ ngày 5 tháng 8, toàn bộ 45 người Việt bị mắc kẹt đã được lực lượng cứu hộ của quân đội Lào giải cứu đưa ra ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu, có tất cả 45 người Việt đi trên 22 xe bị mắc kẹt tại đoạn đường từ km 45 đến km 66.
Sau khi được cứu nạn, tất cả 45 người hiện đang được chăm sóc và sức khỏe dần hồi phục.
Thông tin từ đội cứu hộ cho biết hiện có một xe tải bị vùi cùng với lái xe.
Tuy nhiên chưa rõ đó là lái xe người Lào hay người Việt.
Toàn bộ các xe khách chạy từ Lào sang Việt Nam bị mắc kẹt ở đầu phía Lào đến nay đã quay đầu và chuyển sang đi cửa khẩu Cha Lo để về tới Việt Nam.